Bốn đối tượng tham gia vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa bị khởi tố.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 7 tháng 1 tại đường quốc lộ 4B thuộc khu 4 thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Đối tượng có độ tuổi từ 13 đến 17, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn và huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã điều khiển 8 xe mô tô tháo biển kiểm soát và che biển kiểm soát, cầm theo hung khí, ném vỏ chai bia vào người dân.
Các đối tượng này di chuyển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, rú ca bấm còi, hò hét, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự công cộng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Lộc Bình đã triển khai lực lượng điều tra xác minh, triệu tập 21 đối tượng để làm việc.
Đồng thời thu thập hình ảnh từ các camera an ninh để làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Công an huyện Lộc Bình đã tiến hành khởi tố 14 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đối với các đối tượng chưa đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự, công an huyện sẽ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính và phối hợp giáo dục tại địa phương.